Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 18 tháng 2, tuyến đường đê biển Tây thuộc địa bàn ấp Kinh Hòn, xã Khánh Bình Tây.
Huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đã xảy ra vụ sụt lún nghiêm trọng.
Vụ việc đã gây thiệt hại hàng trăm mét đê biển Tây.
Hiện nay tỉnh Cà Mau đang chỉ đạo nỗ lực khắc phục sớm đoạn sụt lún này.
Chiều dài của đoạn đê biển Tây bị sụp lún là hơn 120 mét, sụp sâu trên 2 mét.
Ngoài ra hiện có khoảng 300 mét đê biển có nguy cơ tiếp tục bị sụt lún.
Đoạn vừa bị sụt lún dù còn cách bờ kênh nội đồng khoảng 18 mét.
Nhưng vẫn đẩy trôi bùn ra vị trí cách con lộ hơn 20 mét.
Đây là hiện tượng rất khó lường.
Theo ngành chuyên môn nhận định, do hạn hán gay gắt, mực nước trong tuyến kênh nội đồng bị khô kiệt.
Gây áp lực lên thân đê dẫn đến sụt lún.
Chính quyền địa phương đã triển khai rào chắn không cho người dân lưu thông.
Đồng thời thông báo đến chủ đầu tư để khảo sát thiệt hại và khắc phục. Cái vùng ngọt hóa này đó là nó không có tiếp cận được cái nguồn nước ngọt từ sông Hậu, cho nên là nó chỉ giữ lại cái nước trời.
Tỉnh Cà Mau đang chỉ đạo các ngành chuyên môn, các địa phương tích cực khảo sát toàn bộ các kênh rạch.
Các tuyến trục giao thông có nguy cơ bị ảnh hưởng từ hạn hán, từ đó đưa ra cảnh báo thích hợp.
Đường bê tông kiên cố đê biển Tây Cà Mau có chiều dài 14,6 km.
Qua địa bàn hai huyện U Minh và Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, với vốn đầu tư là hơn 150 tỷ đồng.
Tuyến đường được khởi công từ năm 2016 và hoàn thành vào cuối năm 2017.